Dương Minh Châu thuê sống cùng với vợ hờ và phát hiện nhiều công cụ hỗ trợ.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng kiểm tra, Nghĩa đã khóa cửa bên trong và leo rào bỏ trốn.
Qua kiểm tra phát hiện trong nhà có 17 đao kiếm các loại, một roi điện, 3 súng bút, 7 viên đạn cao su, 33 viên đạn trì, 2 côn nhị khúc, một giấy chứng minh mang tên Nguyễn Quang Nghĩa.
Hai giấy ghi nội dung cho vay mượn tiền cùng với nhiều tăng vật khác.
Và hiện vụ việc đang được công an tp Tây Ninh tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Thanh Hóa, Công an huyện Hoàng Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với 9 đối tượng trong sới bạc do Nguyễn Văn Liễu sinh năm 1985 ở xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa cầm đầu.
Trước đó qua công tác nắm tình hình, công an huyện Hoàng Hóa đã bắt quả tang 9 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đánh sóc đĩa.
Gồm Nguyễn Văn Liễu, Phùng Ngọc Anh, Nguyễn Đức Tuấn, Lê Văn Tuấn, Bùi Văn Tương, Trương Văn Linh, Cao Đại Thi cùng chú tại xã Hoàng Hóa.
Viên Đình Thu trú tại thành phố Sầm Sơn, Hoàng Xuân Hiếu trú tại huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Tăng vật thu giữ gần 32 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Quái xế có tuổi đời từ 14 đến 18 tuổi có men rượu điều khiển xe độ chế, lạng lách đánh võng.
vừa bị công an tp tây ninh đánh bạc
Tơ, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi xử lý.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 25 tháng 2, lực lượng công an tuần tra phát hiện tại cầu sông Liên.
Thuộc tổ dân phố Nam Hoàn Đồn, thị trấn Ba Tơ có 9 đối tượng tuổi đời từ 14 đến 18 tuổi đều ở xã Ba Vinh.
Ba Tơ đang tụ tập có hành vi nẹt pô, bốc đầu gây mất trật tự công cộng, gây nguy hiểm cho người đi đường khiến người dân bức xúc.
Một số xe mô tô của các đối tượng đã tự ý độ chế thay đổi kết cấu của xe.
Tổ công tác đã đưa 9 đối tượng trên về làm việc, tạm giữ 6 xe máy tại hiện trường.
Qua kiểm tra nồng độ cồn thì phát hiện 5 đối tượng điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Tại Bình Định trong thời gian gần đây thì tình hình các đối tượng lén lút sử dụng, tàng trữ và mua bán trái phép vật liệu nổ diễn biến phức tạp.
Nhất là tại các địa bàn huyện tuyến biển.
Trước tình hình đó, lực lượng công an tỉnh đã phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Triển khai nhiều biện pháp đấu tranh với loại tội phạm này, góp phần ngăn ngừa những hậu quả xấu có thể xảy ra.
Đối tượng Nguyễn Thanh Phong, 41 tuổi, trú tại xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa bị đồn biên phòng Tam Quan Nam bắt giữ khi đang chuẩn bị sử dụng chất nổ để đánh cá.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai quả nổ, 0,5 kg thuốc nổ, 4 kíp nổ và một đoạn dây cháy chậm.
Từ lời khai của Nguyễn Thanh Phong, lực lượng công an tiến hành bắt giữ Lê Thị Có, 58 tuổi.
Trú tại xã Hoài Thanh Tây, huyện Hoài Nhơn, đồng thời thu giữ tại nhà của Có 4 kg thuốc nổ.
Kíp nổ và 16 đoạn dây cháy chậm.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thị Có khai nhận số vật liệu nổ trên được mua từ các đối tượng ở tỉnh khác.
Và bán chủ yếu cho các ngư dân để đánh bắt thủy sản. Ông lấy cái số má của bà Hoa là ông gọi cho tôi, là ông có nói là ghi con mới.
Cô đem cho con là 2 cái thuốc nổ, với 20 cái kíp nổ, với lại hai đoạn dây cháy chậm, ghi con là chuẩn bị chạy bây giờ.
Mới đây nhất, Công an tỉnh Quảng Nam đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Thi Thông, 53 tuổi.
Trú tại huyện Núi Thành, khi đối tượng đang vận chuyển 300 kíp nổ và gần 50 mét dây cháy chậm.
Bán cho những ngư dân đánh bắt thủy sản ở vùng biển Bình Định.
Thông từng có tiền án 5 năm tù về tội mua bán trái phép vật liệu nổ. Chẳng hạn là mua bán cái vật liệu nổ đó, kíp bi dây á, nhưng mà nói thôi mình bán số nhiều cho nên mình lấy cái giá ít, một hộp mình chỉ lời cả 500 đến 600 ngàn là được rồi. Nó một hộp như có thuốc chứ không có chi, cho nên mình nghĩ.
Bên cạnh công tác đấu tranh, xử lý nghiêm các hành vi liên quan đến việc sử dụng và mua bán vật liệu nổ trái phép.
Lực lượng công an còn phối hợp với lực lượng biên phòng.
Chủ động xây dựng các kế hoạch.
Để tăng cường hiệu quả công tác quản lý nhà nước về vũ khí vật liệu nổ.
Tập trung tuyên truyền cho người dân, nhất là các hộ làm nghề đánh bắt thủy hải sản trên địa bàn.
Để họ nhận thấy được mức độ nguy hiểm của việc sử dụng trái phép vật liệu nổ.
Từ đó chủ động phòng tránh.
tập trung tuyên truyền cho người dân nhất là các hộ làm nghề đánh bắt thủy hải sản trên địa bàn
Động bà con nhân dân.
tập trung tuyên truyền cho người dân nhất là các hộ làm nghề đánh bắt thủy hải sản trên địa bàn
Và từ đó là hiện nay trên địa bàn.
Đã dần ổn định và bà con có ý thức chấp hành về cái việc là không sử dụng các cái loại vật liệu nổ để khai thác thủy hải sản trên các cái vùng biển.
Việc sử dụng, mua bán trái phép vật liệu nổ đã gây nên những hậu quả đau lòng.
Để tránh những sự việc đáng tiếc tương tự, các đơn vị nghiệp vụ công an và lực lượng biên phòng sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh mạnh mẽ, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh. Quý vị và các bạn đang theo.